Sau 4 năm được tổ chức, Ngày của Phở 12 tháng 12 đã trở thành một hoạt động văn hóa thường niên.
Đây là dịp được mong chờ của những người yêu phở, nơi hội tụ những thương hiệu phở danh tiếng từ Bắc chí Nam.
Vâng, sự kiện Ngày của Phở được tổ chức lần thứ tư cho thấy ẩm thực Việt dần được chú ý và nâng lên tầm thế giới.
Đây là một tín hiệu đáng mừng cho thấy chúng ta vẫn giữ được nét ẩm thực truyền thống.
Đồng thời lan tỏa được sự ảnh hưởng của món phở tới bạn bè Nam Châu.
Phở không chỉ là một món ăn ngon mà còn trở thành đại sứ ẩm thực, góp phần vinh danh văn hóa của Việt Nam với bạn bè quốc tế.
Đến nay, phở đã hiện diện ở hàng chục nước trên thế giới và cũng đã có sự kiện Ngày của phở tại nước ngoài.
Bà Stella, Phó Chủ tịch Hội những người bạn của di sản Việt.
Là người đã có hơn 20 năm sinh.
Sống và làm việc tại Việt Nam.
Trong quãng thời gian đó, phở đã trở thành một món ăn yêu thích của bà.
Bởi vậy khi biết đến sự kiện Ngày của Phở năm nay, bà đã cùng với bạn bè mình tới tham quan và thưởng thức.
Lần đầu tiên tôi ăn phở, tôi biết rất rất ngon.
Lúc đó không có phở ở nước Anh, tôi ăn phở mỗi buổi trưa.
Bây giờ nước Anh có rất nhiều nhà hàng phở nhưng rất là đắt.
Đây là món ăn độc đáo của Việt Nam và tôi rất yêu phở Việt Nam.
Sự kiện Ngày của Phở năm nay quy tụ những nghệ nhân nấu phở hàng đầu của hai miền Bắc Nam.
Như phở Thìn Bờ Hồ, phở Ngọc Vượng, phở Sâm Ngọc Linh, phở Bát Đá.
Hiện tại như cái bánh phở mình đang bán là mình vẫn sử dụng theo cái công thức thủ công.
Chọn nguyên liệu từ thịt, xương là một, là thịt là cái quá trình xương về mình làm để mình ninh.
Trong một cái thời gian nhất định nó tầm khoảng độ 14 tiếng. Và thứ hai là cái bánh phở. Đấy, bánh phở làm sao để nó phải giòn và dai.
Tham gia sự kiện giúp mọi người hiểu rõ hơn về nguồn gốc và nghệ thuật nấu phở.
Cùng những nét tinh túy làm nên tô phở ngon.
Đến đây thì được thưởng thức tất cả các loại phở.
Ở đây có phở Nam Định này, phở thịt Bờ Hồ, thường như là những địa chỉ hàng đầu mà khi lựa chọn đến Hà Nội.
và mỗi chút công tác là một loại phở
Tác ra Hà Nội và tôi luôn lựa chọn phở.
Đấy là cái món ăn đầu tiên khi mà đặt chân xuống sân bay.
Hôm nay mình mới đến, mình tận mắt mình thấy thì mình thấy rất là đẹp mắt này.
Thứ hai là trông có một cái cảm giác gì đấy thích ấy.
Mình thấy rất là cầu kỳ về từ nguyên liệu đến cách nấu.
Chắc là mình sẽ ăn phở nhiều hơn thôi, phở rất là tuyệt vời.
Sự kiện Ngày của Phở góp phần thăng hoa ẩm thực Việt.
Giúp lan tỏa, kết nối phở Việt đến mọi miền và vươn xa ra thế giới.